Cất giấu số lượng lớn ma túy, đối tượng Đỗ Văn Liêm sinh năm 1965, trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 24 tháng 6, tại khu vực bến phà Cái Kè thuộc xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít, lực lượng công an đã bắt quả tang Liêm đang cất giấu trên người 15 gói giấy bạc, 6 đoạn ống nhựa và một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Liêm, lực lượng công an thu giữ thêm 19 đoạn ống nhựa và một vỏ bao thuốc lá bên trong có chứa tinh thể màu trắng, có khối lượng trên 37 gram.
Tại cơ quan công an, Liêm khai nhận số ma túy trên được mua của một người đàn ông lạ mặt tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre với số tiền là 16 triệu đồng, sau đó mang qua tỉnh Vĩnh Long để sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.